có khả năng miễn nhiễm trước những tác động của mặt trái kinh tế thị trường
trước sự xâm nhập của các luồng văn hóa ngoại lai

Văn hóa, giá trị kinh tế có thể đong đếm bằng con số, còn giá trị tinh thần là không có giới hạn.
Một sản phẩm văn hóa có khả năng tác động mạnh mẽ tới nền tảng tinh thần xã hội.
Một biểu tượng văn hóa có thể làm thay đổi cả lối sống, tư duy, tình cảm của cả một thế hệ.
Vì thế, xây dựng một ngành công nghiệp văn hóa với mục tiêu kép phát triển kinh tế và bảo vệ nền tảng xã hội lành mạnh.
Là xu hướng tất yếu trong thời kỳ Việt Nam tăng tốc phát triển bền vững.
Hiện nay, với quy mô dân số hơn 96 triệu người, trong đó lực lượng lao động khoảng hơn 50 triệu người.
Hàng năm trung bình có khoảng 1,5 triệu đến 1,6 triệu thanh niên bước vào tuổi lao động.
Đây là nguồn lực chính trong quá trình lao động sáng tạo, tạo ra lượng sản phẩm văn hóa dồi dào ở nhiều lĩnh vực, ngành nghề.
Nhất là thủ công mỹ nghệ, ngành nghề truyền thống, gốm, lụa, tranh gỗ, các loại hình nghệ thuật dân gian.
Văn hóa ẩm thực ở nước ta.
Dân số đông, nhu cầu tiêu thụ sản phẩm văn hóa lớn tạo ra thị trường tiêu thụ sản phẩm, dịch vụ văn hóa đa dạng.
Phong phú, kích thích thị trường phát triển sôi động.
Bên cạnh đó, hoạt động xuất khẩu văn hóa của Việt Nam cũng đã có những bước phát triển.
Trong đó sản phẩm thời trang Việt đã gây được tiếng vang tại những kinh đô thời trang thế giới.
Hay văn hóa ẩm thực Việt đang tạo ra những cơn sốt tại nhiều quốc gia, vùng lãnh thổ.
Hiện nay ở nước ta.
Mức chi cho hoạt động văn hóa chiếm khoảng 1,8% tổng chi ngân sách nhà nước hàng năm.
Nhà nước hỗ trợ tài chính cho các hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Bằng cách đầu tư từ nguồn ngân sách và xây dựng những thiết chế văn hóa gián tiếp hỗ trợ.
Cho các hoạt động nghệ thuật thông qua chính sách về thuế.
Theo đó, những tổ chức xã hội, nghề nghiệp hay những cá nhân đóng góp tài chính cho các hoạt động văn hóa.
Đều được khấu trừ thuế, được hưởng miễn thuế tài sản và miễn thuế thu nhập khi đóng góp cho nhà nước.
Tuy nhiên, để ngành công nghiệp văn hóa phát triển thì đầu tư xây dựng đội ngũ văn nghệ sĩ, kịch bản.
Có chất lượng là cần thiết, nhưng cũng cần quan tâm đến việc tạo nên lực lượng công chúng.
Có nhu cầu thưởng thức văn hóa, nghệ thuật đông đảo.
Khi sức cầu tăng mạnh, tất yếu nguồn cung cũng tăng tương xứng.
Trong chiến lược phát triển công nghiệp văn hóa, rất cần coi trọng hoạt động giáo dục đào tạo.
Nhằm tạo sự phát triển từ cả hai phía cung cầu.
Từ góc độ đầu tư, cùng với ngân sách nhà nước, chúng ta cần có thêm những chính sách khuyến khích.
Sự tham gia của các thành phần kinh tế ngoài nhà nước vào phát triển ngành công nghiệp văn hóa.
Thực tế, tại khu vực tư nhân đang xuất hiện ngày càng nhiều doanh nghiệp văn hóa tập trung vào các ngành.
Điện ảnh, xuất bản, nghệ thuật biểu diễn.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp văn hóa tư nhân chủ yếu mang quy mô nhỏ, chưa có khả năng tập hợp.
Để tạo thành một trào lưu văn hóa nghệ thuật nào đó.
Để bảo đảm và khuyến khích sự phát triển của các doanh nghiệp ngoài nhà nước tham gia ngành công nghiệp văn hóa.
Ngoài các chính sách ưu đãi trong đầu tư, điều đặc biệt cần thiết là hoàn thiện hệ thống luật bảo hộ bản quyền.
Sự yếu kém trong hệ thống luật bảo hộ hiện tại khiến các sản phẩm văn hóa Việt Nam.
Không được bảo đảm các quyền cơ bản để cạnh tranh lành mạnh trên thị trường.
Cản trở việc phát huy khả năng sáng tạo văn hóa.
Ở góc độ giao lưu, hợp tác quốc tế.
Cần đẩy mạnh việc xây dựng, triển khai các chương trình quảng bá thương hiệu sản phẩm.
Dịch vụ văn hóa, thương hiệu doanh nghiệp văn hóa Việt Nam tại các hội trợ quốc tế.
Liên hoan quốc tế, lồng ghép các chương trình quảng bá phát triển công nghiệp văn hóa.
Gắn với các sự kiện ngoại giao.
Từ đó đẩy mạnh xuất khẩu sản phẩm, dịch vụ văn hóa, xây dựng và phát triển thị trường sản phẩm.
Dịch vụ văn hóa của Việt Nam ở nước ngoài.
Điểm lại những thành tựu văn hóa có được dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Sự quản lý, điều hành của nhà nước Việt Nam.
Đồng thời thẳng thắn chỉ rõ những hạn chế bất cập trong hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Để từng tổ chức cá nhân thấy được trách nhiệm trong việc giữ gìn.
Nuôi dưỡng các giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc.
Thúc đẩy văn hóa dân tộc phát triển và hòa nhập.
Xây dựng được một nền văn hóa tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Chính là tạo ra nền tảng vững chắc để thúc đẩy đất nước phát triển.
Để đất nước hòa nhập mà không hòa tan.
Văn hóa dân tộc, giá trị văn hóa dân tộc là cái bất biến, là cái riêng có của mỗi quốc gia.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.